Trong ngày hôm nay, Bệnh viện Giã chiến cơ sở 2 tại ký túc xá phía Tây thành phố Đà Nẵng.
Chuyển 42 bệnh nhân mắc covid mười chín cuối cùng sang Viện Phổi Đà Nẵng tiếp tục điều trị.
Để làm sạch bệnh viện, tạm dừng hoạt động.
Theo đó, cơ sở chỉ còn 42 bệnh nhân chưa đủ điều kiện ra viện được chuyển lên Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Để tiếp tục điều trị cho đến khi bệnh nhân có kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Từ ngày 23 tháng 7 đến nay, Bệnh viện Giã chiến Thu Dung điều trị khoảng 3.900 bệnh nhân mắc COVID-19.
Thời gian điều trị cao điểm nhất là 3 bệnh nhân.
Bệnh viện huy động gần 800 y bác sĩ điều dưỡng để phục vụ công tác khám và chữa trị.
Tính đến nay, Đà Nẵng chỉ còn Bệnh viện Phổi Đà Nẵng là cơ sở y tế cuối cùng điều trị bệnh nhân.
với năm mươi bệnh nhân trong đó có năm bệnh nhân nặng